Trước trường hợp nghi nhiễm COVID-19 ở Đà Nẵng, đây là địa phương sát với tỉnh Thừa Thiên Huế nên yếu tố dịch tễ trên địa bàn là rất cao.
Các cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế cần theo dõi chặt chẽ các trường hợp liên quan đến ca nghi nhiễm, thông tin, báo cáo kịp thời cho ban chỉ đạo để có những xử lý kịp thời.
Khi có ca nghi nhiễm phải tiến hành các biện pháp xét nghiệm, cách ly, truy vết những người tiếp xúc gần.
Lãnh đạo tỉnh đã giao cho các sở ngành địa phương tiếp tục bám sát phương châm ngăn chặn phát hiện, cách ly, dập bệnh.
Không chủ quan nhưng cũng không cực đoan, sẵn sàng ở mức độ cao nhất ứng phó mọi lúc mọi nơi.
Các ngành chức năng giám sát chặt chẽ thị trường, tránh để xuất hiện ghim hàng và tăng giá.
Nhà ga, bến xe, sân bay phải thực hiện các phương án phòng tránh.
Các lực lượng công an, quân đội, cơ sở y tế, 23 đội phản ứng nhanh.
Khu cách ly phải nâng cao mức độ sẵn sàng để đối phó với dịch bệnh COVID-19.